Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin là thông tin liên quan đến vụ cháy tiệm sửa xe máy trên địa bàn thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận xảy ra vào chiều ngày hôm qua.
Đến thời điểm hiện tại thì vụ cháy đã làm 3 người tử vong, bé trai 3 tuổi có tiên lượng rất xấu.
Vào trưa ngày hôm nay, mùng 1 tháng 9, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận cho biết bé trai 9 tuổi trong vụ cháy đã không qua khỏi.
Và sau khi làm các thủ tục pháp lý với thân nhân, bệnh viện đã hỗ trợ xe chở thi thể cháu về với gia đình.
Hiện nay tình trạng của cháu bé 3 tuổi cũng đang tiên lượng rất xấu và các y bác sĩ của bệnh viện đang nỗ lực hết sức để cứu chữa.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, ba mẹ con chủ nhà mắc kẹt bên trong.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phun nước và cứu ba mẹ con ra ngoài.
Khoảng 15 phút sau đám cháy đã được khống chế.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp cận và đưa cả ba ra ngoài.
Tuy nhiên, người mẹ đã tử vong ngay sau đó.
Ngoài ra, một người dân ở bên cạnh khi lao vào cứu người cũng đã bị điện giật tử vong.
Một người đàn ông có biểu hiện bất thường cầm con dao áp sát cổng trường tiểu học khiến học sinh hoảng loạn và bỏ chạy.
Công an phường Phú Mỹ, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương có mặt kịp thời đã khống chế được người này.
Sự việc xảy ra vào sáng ngày 31 tháng 8 trước cổng trường tiểu học Phú Mỹ.
Thời điểm này, nhiều học sinh đang chơi trong sân trường thì phát hiện người đàn ông cầm dao đi lại trước cổng trường.
Nhận được tin báo, công an phường đã có mặt vận động thuyết phục nhưng người đàn ông vẫn không chấp hành.
Thậm chí còn tiến tới sát hàng rào với con dao trên tay khiến học sinh sợ hãi và bỏ chạy.
Cán bộ công an phường đã chấp thời cơ quật ngã người đàn ông xuống đường.
Sau đó được mọi người xung quanh hỗ trợ.
Khống chế đối tượng. Công an phường Phú Mỹ cho biết.
Người đàn ông này khoảng 30 tuổi, khi bị khống chế có biểu hiện nghi là ngáo đá, không bình thường.
Nên lực lượng chức năng chưa lấy được lời khai để xác định danh tính.
Người này sau đó được đưa đến cơ sở y tế để cắt cơn và bàn giao cho công an thành phố Thủ Dầu Một điều tra xử lý.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Tỉnh Hải Dương vừa xét xử các bị cáo Nguyễn Văn Quang ở thị trấn Lai Cách, huyện Cẩm Giàng.
Đỗ Anh Tuấn ở xã.
Đại Sơn, huyện Tứ Kỳ về tội cướp tài sản.
Vũ Văn Dũng và Phạm Văn Lâm cùng ở xã Tân Tiến, huyện Gia Lộc về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Quang cho anh Nguyễn Văn Tuân là người cùng thôn vay 180 triệu đồng với lãi suất 2.000 đồng một triệu mỗi ngày.
Do anh Tuân nhiều lần trả lãi không đầy đủ theo thỏa thuận, vào đầu tháng 9 năm 2021.
Quang đã yêu cầu anh Tuân viết giấy biên nhận tổng số tiền gốc và lãi đến tháng 8 năm 2021 là 250 triệu đồng.
Thời hạn trả nợ 3 tháng.
Sau nhiều lần đòi nợ không được, Quang rủ Đỗ Anh Tuấn, Vũ Văn Dũng và Phạm Văn Lân nhiều lần đến nhà anh Tuân để đòi tiền.
Vào ngày 20 tháng 3 năm 2022, khi vợ chồng anh Tuân đang đi trên đường thì các đối tượng đã ép xe máy rồi hành hung và đe dọa.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Văn Quang 11 năm 6 tháng tù, Đỗ Anh Tuấn 9 năm tù về tội cướp tài sản.
Vũ Văn Dũng và Phạm Văn Lâm cùng chịu mức án 5 năm 6 tháng tù về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đối với hành vi cho vay lãi của Quang, cơ quan chức năng tiếp tục xác minh, làm rõ để xử lý.
Thưa quý vị, vào ngày 26 tháng 8 năm 2023, một người phụ nữ dân tộc Mông trú tại xã Sủng Trà, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Đã đến đồn biên phòng Sơn Vĩ, bộ đội biên phòng Hà Giang tố giác bị một số đối tượng lừa bán sang Trung Quốc từ tháng 2 năm 2023.
Ngay sau khi tiếp nhận được nguồn tin tố giác, lực lượng chức năng đã triệu tập ba đối tượng.
Giàng Mí Ná, Sình Mí Già cùng chú tại tỉnh Hà Giang và Thò Mí Và chú tại tỉnh Cao Bằng để điều tra xác minh làm rõ, đồng thời cho bị hại nhận dạng trực tiếp đối tượng.
Qua đấu tranh khai thác, ba đối tượng trên đã khai nhận toàn bộ hành vi lừa bán người phụ nữ trên sang Trung Quốc với số tiền là 1 vạn nhân dân tệ, tương đương khoảng 35 triệu đồng.
Lực lượng chức năng đã bàn giao các đối tượng trong vụ án cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc này.
Vào khoảng 20 giờ tối ngày 31 tháng 8, qua tin báo từ người dân, Trạm Cảnh sát Giao thông Đồng Phú, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Phước đã phát hiện xe giường nằm 43 chỗ của nhà xe Hoàng Tâm đi từ thành phố Hồ Chí Minh lên Đắk Nông do tài xế lái xe Nguyễn Tri Phương, 35 tuổi, ngụ tại huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước điều khiển đã chở quá số người quy định.
Qua làm việc, lái xe và nhà xe khai nhận khi chạy xe đến địa bàn tỉnh Bình Phước, lái xe nhận tin.
Từ người theo dõi và các nhà xe khác về việc lực lượng cảnh sát giao thông đang tuần tra kiểm soát nên lái xe đã đi đường vòng và thuê 4 xe ô tô khác để chuyển số khách chở quá quy định trên xe đi qua các địa điểm có lực lượng công an đang làm việc.
Do đã nắm được các chiêu trò của nhà xe nên khi chiếc xe qua chốt kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông vẫn kiểm tra bình thường và không phát hiện vi phạm.
Tuy nhiên, sau đó các lực lượng chức năng tiếp tục theo dõi và bắt quả tang khi chiếc xe này chuyển hết 72 người.
Lên xe và tiếp tục di chuyển.
Thưa quý vị và các bạn, kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay sẽ kéo dài 4 ngày và xác định đây là thời điểm lưu lượng hành khách trong và ngoài nước đến với thành phố Đà Nẵng tăng cao.
Bên cạnh việc đầu tư xây dựng điểm đến với nhiều chương trình du lịch hấp dẫn thì công tác kiểm tra, chấn chỉnh, xử lý hoạt động của xe dù, xe taxi trá hình cũng được lực lượng chức năng triển khai quyết liệt.
Đặc biệt khi thành lập đồn công an cửa khẩu.
Đặt tại cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng thì vấn nạn xe dù chặt chém du khách đã giảm đáng kể.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Mặc dù đã có khu vực đậu đổ theo quy định đối với xe dịch vụ đón trả khách khi vào cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Thế nhưng tài xế này vẫn cố tình dừng đổ ở khu vực cấm để chờ đón khách.
Ngay lập tức, người điều khiển phương tiện đã bị lập biên bản xử phạt tại chỗ.
Ngày nào em cũng có ra vào sân bay, thì cái lỗi của em hiện tại là cái lỗi đậu đỗ.
Cũng với cái lý do là chủ quan và khách quan thì em chạy ở ngoài vào thì cứ nghĩ là có những bạn gờ rồ ở trong này.
Đón khách nó ra sớm thì em nghĩ đậu đỗ ở đây thì mình đón khách nó tiện hơn.
Dừng đỗ xe nơi có biển cấm dừng xe và đỗ xe là lỗi vi phạm chủ yếu được đồn công an cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng phát hiện.
Xử lý với 38 trường hợp.
trong dịp lễ quốc khánh hai tháng chín
Đồn công an cũng đã tăng cường ra quân tuần tra kiểm soát, kể cả mật phục lẫn công khai.